Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép hoạt động vận chuyển giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính bằng xe mô tô, xe hai bánh hay còn gọi là shipper từ 9 giờ đến 20 giờ.
Ubnd tp Hà Nội vừa chấp thuận đề xuất của Sở Giao thông Vận tải liên quan tới hoạt động vận chuyển giao nhận hàng hóa bưu phẩm, bưu chính bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Theo đó, các nhân viên giao hàng bằng xe hai bánh chỉ được hoạt động từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Đồng thời, shipper được yêu cầu phải có giấy chứng nhận kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR hoặc là test nhanh còn thời hạn theo quy định của ngành y tế.
Các sở Công Thương, Thông tin và Truyền thông, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp chịu trách nhiệm đảm bảo nghiêm ngặt các quy định phòng chống dịch đối với nhân viên giao hàng khi tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính.